Bộ trưởng Tài chính Pháp, đó chính là Bruno Le Maire, tuyên bố Liên minh châu Âu EU vấn đề là phải nói rằng là ngỏ phương án loại Nga khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT.
Trong khi đó, thì Bộ trưởng Tài chính Đức cho biết thì EU vẫn đang để ngỏ mọi phương án ngoài các biện pháp trừng phạt đã được nhất trí.
Trước đó thì tại hội nghị thượng đỉnh bất thường EU về khủng hoảng giữa Nga và Ukraine.
Các nhà lãnh đạo EU đã thông qua một gói trừng phạt đối với Nga do Ủy ban châu Âu đề xuất.
Các biện pháp trừng phạt này liên quan tới lĩnh vực tài chính, năng lượng, vận tải và thương mại.
Cũng như việc đình chỉ du lịch miễn thị thực tới châu Âu đối với các nhà ngoại giao của Nga.
Các biện pháp này không bao gồm các việc đó chính là loại Nga khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT.